Trong đợt tuyển quân năm 2020, toàn tỉnh Sơn La được giao tuyển 1.260 tân binh tham gia nghĩa vụ quân sự và nghĩa vụ công an nhân dân.
Ngay từ khi có kế hoạch tuyển quân, các địa phương cùng các đơn vị quân sự đã tiến hành nghiêm túc đúng quy trình.
Những thanh niên ưu tú có đủ phẩm chất đã được Hội đồng Nghĩa vụ quân sự các cấp lựa chọn.
Trong sáng nay, các địa phương đã tiến hành lễ giao nhận quân một cách nhanh gọn nhưng vẫn bảo đảm sự trang trọng.
Sáng 13 tháng 2, hòa chung khí thế trong ngày hội tòng quân của cả nước, thành phố.
Bảo đảm an toàn chất lượng, tiễn đưa 1.612 thanh niên ưu tú lên đường nhập ngũ.
Trong đó 1.301 thanh niên phục vụ trong quân đội, số thanh niên còn lại tham gia lực lượng công an nhân dân.
Trong năm 2020, chất lượng công dân nhập ngũ các địa phương trên địa bàn thành phố Cần Thơ tương đối đồng đều và cao hơn những năm trước.
Tại tỉnh Hậu Giang, 8 đơn vị huyện, thị xã, thành phố của tỉnh đồng loạt tổ chức lễ giao nhận quân, đưa 1.103 thanh niên lên đường nhập ngũ năm 2020.
Năm nay, chất lượng thanh niên trúng tuyển nghĩa vụ quân sự được nâng lên đáng kể, trong đó có trên 200 thanh niên đạt sức khỏe loại 1.
140 thanh niên có chuyên môn kỹ thuật và có 17 đảng viên. Bên cạnh đó, chính sách hậu phương quân đội cũng được quan tâm thực hiện rất nghiêm túc.
Từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 2, trong không khí tưng bừng của tuổi trẻ cả nước, thanh niên các địa phương trên địa bàn quân khu 2 đã nô nức lên đường thực hiện nghĩa vụ quân sự.
Làm tròn trách nhiệm thiêng liêng của Tổ quốc và nhân dân. Đến thời điểm hiện tại, 9 tỉnh trên địa bàn quân khu 2 đã hoàn thành công tác giao nhận quân bảo đảm an toàn đủ chỉ tiêu.
Với khí thế của tuổi trẻ và tình yêu với quê hương đất nước, toàn quân khu 2 đã có hơn 1.000 thanh niên viết đơn tình nguyện nhập ngũ trong đợt này.
Cùng với thanh niên cả nước, hôm nay 850 thanh niên tại 11 huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Hà Giang lên đường làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Năm nay cũng là năm tỉnh hoàn thành tốt nhiệm vụ tuyển quân với nhiều nội dung vượt chỉ tiêu được giao.
Tại lễ giao nhận quân, Trung tâm Y tế các huyện thành phố đã tiến hành phun thuốc khử trùng, kiểm tra thân nhiệt các tân binh trước khi lên xe trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh viêm phổi cấp COVID-19.